Tại Đồng Nai, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại ấp Tân Triều, huyện Vĩnh Cửu.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương thành quả mà cán bộ và nhân dân ấp Tân Triều đã đạt được.
Lưu ý Đảng bộ và chính quyền các cấp tỉnh Đồng Nai tiếp tục chỉ đạo sâu sát.
Đặc biệt đối với phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động nhằm tạo sự đoàn kết thống nhất trong nhân dân.
Dịp này, Phó Thủ tướng đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình có công nuôi giấu cán bộ cách mạng.
Và gia đình cán bộ lão thành cách mạng đang sinh sống tại ấp Tân Triều.